Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tuyên Quang, tính đến ngày 15 tháng 5, địa phương này đã cơ bản hoàn thành việc chi trả tiền hỗ trợ cho các đối tượng bảo trợ xã hội và người có công trên địa bàn với hơn 28.000 đối tượng, tổng số tiền chi trả trên 42 tỷ đồng.
Để bảo đảm việc chi trả tiền hỗ trợ một cách kịp thời, đúng người, đúng đối tượng, Ủy ban nhân dân các xã thị trấn trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã tuyên truyền về chính sách hỗ trợ, thông báo thời gian chi trả tiền hỗ trợ để người dân nắm bắt, chủ động bố trí thời gian đến nhận tiền.
Đối với những trường hợp đau ốm, vắng mặt đều có biện pháp xử lý hỗ trợ kịp thời. Đồng thời, rà soát xong nhóm đối tượng nào sẽ được chi trả giải quyết chế độ tới đối tượng đó nhằm bảo đảm sớm giải quyết khó khăn cho người dân.
Đối với một số vướng mắc như khó khăn trong việc xác định các đối tượng lao động tự do, các đối tượng và ngành nghề khó xác định mức thu nhập ở cơ sở. Các cơ quan chức năng của Tuyên Quang đang xin ý kiến cơ quan chuyên môn của Bộ xác định để nhóm đối tượng này sớm được nhận hỗ trợ.